Công ty Điện lực tỉnh Cà Mau cho biết đang triển khai dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia tỉnh Cà Mau giai đoạn.
Đến cuối năm 2016 sẽ có thêm hơn 1.500 hộ dân nghèo vùng nông thôn tỉnh Cà Mau có điện thắp sáng sử dụng trong sinh hoạt.
Giai đoạn 1 của dự án trên thực hiện trong năm 2016, Điện lực Cà Mau đầu tư hơn 40 tỷ đồng để xây dựng mới đường dây trung áp 1 dài 45,566 km.
Đường dây hạ áp dài 64,580 km, 53 trạm biến áp với dung lượng 2.475 kVA.
Theo kế hoạch dự kiến vào cuối năm 2016 sẽ cung cấp điện cho hơn 1.500 hộ dân chưa có điện sử dụng trên địa bàn của 33 ấp.
Xã thuộc huyện U Minh và huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Góp phần nâng tỷ lệ hộ dân có điện thắp sáng trong sinh hoạt toàn tỉnh lên.

Tỷ lệ hộ dân vùng nông thôn có điện sử dụng sinh hoạt lên tới 98.
Niềm vui bất ngờ đến với nhiều hộ dân vùng nông thôn bởi ở dự án nêu trên.
Người dân không tốn bất kỳ chi phí nào nhưng vẫn được kéo điện về đến tận nhà.